Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo ngày hôm nay 31 tháng 5, Bắc Bộ, Thanh Hóa có mưa vừa, có nơi mưa to, lũ quét sạt lở đất tiếp tục có khả năng gây nguy hiểm tại vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Từ hôm nay 31 tháng 5 đến ngày mùng 2 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ hoạt động mạnh dần lên, kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa, có nơi mưa to. Riêng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Lũ quét, sạt lở đất tiếp tục có khả năng rất cao xảy ra ở các vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 3 mét, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên.